Sau gần 2 tháng chưa tìm được tiếng nói chung, đến chiều ngày 23 tháng 9, cuộc gặp gỡ giữa lãnh đạo huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa với các giáo viên khiếu nại việc bị điều chuyển thiếu hợp lý mới có một số tiến triển.
Những bất cập trong quyết định thuyên chuyển giáo viên tại huyện Yên Định thời gian qua khiến dư luận đặt ra nhiều câu hỏi, đặc biệt đã gây bức xúc cao độ cho giáo viên bị ảnh hưởng bởi quyết định này. Bảo là vì sao mà người thấp điểm hơn tôi lại không phải đi, mà tôi lại phải đi thì ông hiệu trưởng trả lời là không biết, chịu. Đấy, và chị cũng đưa làm đơn trình bày lên để cấp trên, nhưng mà từ ngày.
Đến giờ thì là trả lời thì trả lời không đúng theo nội dung của công văn hướng dẫn, là bảo là cái cô kia là không đi xe máy xa được. Đấy, và cô là người kế cận cho nên cô phải đi thế vào, cũng không xác minh thực tế xem là cái cô đó có đi được hay không, nhưng mà thực tế là cô vẫn đang khỏe mạnh bình thường. Ngày 1 tháng 8, các giáo viên gửi văn bản khiếu nại lên Ủy ban Nhân dân huyện Yên Định.
Cho tới chiều 23 tháng 9, sau khi có yêu cầu làm rõ của huyện ủy Yên Định, cũng như có đoàn công tác của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa về làm việc, một cuộc đối thoại chính thức giữa giáo viên và Ủy ban Nhân dân huyện mới được tổ chức. Các phóng viên nhà báo không được tham gia sự kiện này.
Chúng tôi cũng đang làm hai việc, một là lắng nghe ý kiến giáo viên để rồi những cái gì mà nó chưa hợp lý, cái gì mà chưa đảm bảo yêu cầu thì mình khắc phục sửa chữa, cái nào đảm bảo yêu cầu rồi thì giải thích động viên giáo viên thực hiện. Cái thứ hai là thường vụ đã họp những cái cán bộ chuyên viên mà tham gia thực hiện vấn đề này, thậm chí các lãnh đạo có những vấn đề thực hiện phải được giám sát kiểm tra. Nếu như mà có cái động cơ nó không đảm bảo yêu cầu thì chúng tôi sẽ cương quyết xử lý đảm bảo theo đặt ra.
Sau cuộc đối thoại, các giáo viên cho biết những quyết định điều động thiếu hợp lý của Ủy ban Nhân dân huyện Yên Định gửi cho họ trước đó sẽ được sửa đổi, nhưng đa số phải chờ đến ngày 20 tháng 10.
Cá biệt có trường hợp ngày chốt huyện đưa ra là cuối năm 2020.
Quyết định mới sẽ như thế nào, được ở lại hay điều.
Về đâu, thời điểm này Ủy ban Nhân dân huyện Yên Định vẫn chưa thông báo cụ thể.